Xin kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin hôm nay xin được mở đầu với một số tin chính.
Sáng nay, hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Vững vàng trên trận tuyến chống giặc lửa, những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đang ngày đêm bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Du lịch thế giới đã tăng trưởng mạnh trong tháng 7 vừa qua nhờ tiến độ tiêm vaccine ngừa Covid-19 được đẩy nhanh.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị.
Sáng nay, hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì phát biểu khai mạc hội nghị.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước điều hành phiên khai mạc.
Toàn thể hội nghị đã dành một phút tưởng niệm đồng bào tử vong, cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch COVID-19.
Phát biểu khai mạc hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nêu một số vấn đề liên quan đến các nội dung và nhiệm vụ của hội nghị có tính chất gợi mở để Trung ương quan tâm trong quá trình nghiên cứu, thảo luận, xem xét quyết định.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, việc Ban Chấp hành Trung ương xem xét cho ý kiến chỉ đạo hoàn thiện các nội dung liên quan đến quan điểm, chủ trương phòng chống dịch COVID-19, phát triển kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước.
Thời điểm thực hiện chính sách cải cách tiền lương năm nay có ý nghĩa quan trọng đặc biệt do bối cảnh tình hình diễn biến phức tạp, biến động bất thường.
Bên cạnh thời cơ thuận lợi cũng đã xuất hiện nhiều khó khăn thách thức mới, gay gắt và nặng nề hơn so với dự báo.
Nhấn mạnh năm 2021 là năm đầu thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, tạo ra xung lực mới và khí thế mới cho việc thực hiện thắng lợi kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025.
Chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030 và tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị các đồng chí Ủy viên Trung ương dành thời gian nghiên cứu thật kỹ các tài liệu đã gửi và căn cứ vào thực tế tình hình ở các ngành.
Lĩnh vực, địa phương mình để thảo luận, đánh giá một cách khách quan toàn diện tình hình phòng chống dịch bệnh, phát triển kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm.
Dự báo đến hết năm 2021, nhất là dự báo về tình hình đại dịch COVID-19 trên thế giới và ở nước ta trong thời gian tới.
Xác định rõ quan điểm chủ trương về phòng chống dịch và phục hồi phát triển kinh tế xã hội trong tình hình mới.
Mục tiêu tổng quát, các chỉ tiêu cơ bản quan trọng nhất.

Truyền thống của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. 60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành với truyền thống anh hùng, kiên cường, với sự chăm lo, dìu dắt và luyện rèn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có những bước phát triển vững mạnh, đạt được nhiều thành tựu cả về tổ chức, vị trí, vai trò, đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp đổi mới, góp phần cùng toàn Đảng, toàn quân và toàn dân xây dựng phát triển đất nước.
Trong suốt chặng đường vinh quang nhưng đầy khó khăn và thử thách đó, bốn lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh dành riêng cho lực lượng và lời chúc của người chúc các chú thất nghiệp vẫn luôn là kim chỉ nam, là mục tiêu, là nhiệm vụ thiêng liêng mà mỗi cán bộ chiến sĩ luôn thấm nhuần trong công tác, trong chiến đấu, trên trận tuyến chống giặc lửa, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Trong hoàn cảnh đất nước có chiến tranh, đế quốc Mỹ tăng cường đánh phá miền Bắc. Ngày 4 tháng 10 năm 19.
Hồ Chí Minh ký sắc lệnh số 53 ban hành pháp lệnh quy định việc quản lý nhà nước đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Dấu mốc lịch sử mở ra một trang mới, nâng cao tính pháp lý và nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Và từ đây, lực lượng công an phòng hỏa cứu hỏa chính thức mang tên lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Rất ít những cái pháp lệnh đầu tiên được công bố sau khi mà miền Bắc giải phóng, sau khi chúng ta tiếp quản thủ đô Hà Nội.
Đấy, như vậy nó cũng nói lên cái sự quan tâm rất đặc biệt của Đảng, của nhà nước và đặc biệt là của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đối với công tác phòng cháy chữa cháy nói chung và đối với cái việc xây dựng lực lượng phòng cháy chuyên trách, chính quy, chuyên nghiệp.
Và từng bước tiến lên hiện đại như sau này mà chúng ta đã thấy.
Ra đời và trưởng thành trong khói lửa chiến tranh, những chiến công đầu tiên đã được ghi vào trang vàng truyền thống.
Thua đau ở chiến trường miền Nam, ngày 5 tháng 8 năm 1964, đế quốc Mỹ đã ném bom bắn phá với ý đồ hủy diệt miền Bắc.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy non trẻ mới thành lập được 3 năm, với phương tiện thiếu thốn đã vững vàng bước vào cuộc thử lửa.
Trong những giờ phút cam go nhất đã bừng sáng lên lòng dũng cảm, ý chí kiên cường, sáng tạo của những người lính cứu hỏa.
Nhiều phương pháp chữa cháy hiệu quả đã ra đời.
ngày hai mươi chín tháng sáu năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu
1966, máy bay Mỹ điên cuồng đánh phá kho xăng Đức Giang. 32 bể chứa cùng hơn 18.000 tấn xăng dầu có nguy cơ bị nhấn chìm trong biển lửa.
Sau 17 giờ đồng hồ gồng mình cứu chữa, đám cháy đã được dập tắt.
Lực lượng chữa cháy cứu được 23 triệu lít xăng dầu.
Chiến công lớn của công an thủ đô được Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi thư khen.
Thì phải nói chúng tôi rất tự hào và khen đội chữa cháy Hà Nội, nhưng mà toàn lực lượng.
Thế coi như là khen mình.
Các cái đơn vị đều đều đề mấy lời dạy của bác đấy. Thế là bác.
Bác dặn mấy lời này.
Nghĩa là phải luôn luôn thật sẵn sàng chiến đấu trong bất kỳ tình hình nào.
Chớ chủ quan tự mãn.
Thế một còn điều nữa tức là phải giúp đỡ cho lực lượng dân phòng ngày càng tiến bộ.
Để họ trở thành người giúp việc đắc lực cho các đồng chí.
Là trong cái thời kỳ mà đế quốc Mỹ tiến hành cái cuộc chiến tranh phá hoại miền Bắc.
Thì để mà nhằm cho huy động cái sức mạnh của toàn dân.
Trước hết là vào bảo vệ cái tính mạng của nhân dân.
Bảo vệ cái tài sản của nhân dân, của nhà nước, của các cơ quan đơn vị.
Khi mà máy bay địch nó bắn phá.
Và trong đó điển hình như chúng ta biết đó là cái vụ cứu kho xăng Đức Giang.
Và một số những cái vụ mà cứu hỏa khác.
Khách sạn Metropole của Hà Nội, vân vân.
Thì có thể nói là cái hiệu quả của phong trào.
Cái tính quần chúng của phong trào.
Và những vấn đề mà phong trào đặt ra.
Nó rất là sát hợp.
Mươi năm xây dựng và trưởng thành.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã được Đảng, Nhà nước trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Và trên hết, sự tin yêu, đồng hành, sự an toàn và bình yên của nhân dân.
Vẫn luôn là nguồn cổ vũ, động viên to lớn.
Để trong mỗi cuộc chiến.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Luôn nhận được sự chia lửa, giúp đỡ từ nhân dân.
Chúc các chú thất nghiệp.
Cái câu này cũng vừa là câu chúc vui của Bác.
Tuy nhiên nó thực sự ý nghĩa.
Để thất nghiệp công tác chữa cháy.
Thì công tác phòng cháy phải tích cực hơn.
Phải làm nhiều việc hơn.
Phải chủ động hơn.
Phải sáng tạo hơn.
Và phải đoàn một cách toàn diện hơn.
Thì khi đó.
Sẽ thất nghiệp trong công tác chữa cháy.
Vâng, để có được sự bình yên.
Cuộc chiến nào cũng phải đánh đổi.
Bằng máu, nước mắt và cả sự hy sinh.
Nhiệm vụ chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cũng vậy.
Khoác lên mình màu áo cứu hỏa.
Trên trận tuyến không có tiếng súng.
Nhưng nạn sinh tử cũng chỉ là một làn danh.
Chị có đau chỗ nào không?
Đặc biệt là cột sống.
Trong cái sợi dây nó là cái sinh mạng sống của cái người cứu nạn cứu hộ.
Tất cả tín hiệu đều liên lạc bằng sợi dây.
Giây cực kỳ quan trọng.
Không bao giờ buông được.
Cái công việc chính của chúng tôi là cứu nạn cứu hộ trên địa bàn Hồ Chí Minh và chi viện cho các tỉnh lân cận. Cứu người, cứu tài sản, tất cả các lĩnh vực trên mặt đất, rồi trên cao.
Là tham gia mò tìm những cái thi thể nạn nhân, mò tìm những tang vật vụ án, cứu nạn cứu hộ trong đám cháy, những cái tai nạn lao động hàng ngày như là sập đổ công trình, hay là những thanh niên mà ngáo đá, thậm chí những cái vụ mà chúng tôi phải đi xử lý những cái tổ ong. Tất cả những cái việc mà người dân yêu cầu là chúng tôi cũng tham gia. Về sợ sệt thì nói chung là cũng không có đâu. Đã 35 năm trong nghề rồi.

Chắc là mình chết, mình mới báo hiệu cho cái người đồng đội ở phía trước mình là mình đang bị gặp sự.

ví dụ như tôi lặn tìm kiếm nạn nhân ở nguyệt nhà bè cái độ sâu khoảng ba mươi ba mét thì nó vỡ cái hộp thở

Cảnh sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh. Nữ học viên với sắc phục công an này là Bùi Thị Ngọc Trinh. Trinh được điều động tăng.
mình mới báo hiệu cho những người đồng đội ở phía trước mình là mình đang bị gặp sự cố
sau khi mình dựng cái xe dây ra cho họ biết họ đi đến với mình tặng hai anh em mới chia nhau
bốn tiếng hơn bị vừa lắp vừa đông vỡ nát á cô nghĩ là không thể nào có ai cứu được chắc chết luôn rồi
Mà còn để lại ấn tượng tốt đẹp, góp phần tô thắm thêm hình ảnh người chiến sĩ công an hết lòng.

thì nói chung tôi làm nghề cứu nạn của họ thì ngày nào mà không có báo động tham gia cứu nạn của họ là nó vui trong lòng
vì là mình không phải thực hiện nhiệm vụ vì không có cái sự mất mát của người dân
hôm nay tôi làm nghề cứu nạn của họ thì ngày nào mà không có báo động tham gia cứu nạn của họ là nó vui trong lòng

và những chia sẻ rất chân thành từ những người trong cuộc
niềm vui mỗi ngày đối với những người lính chữa cháy là một ngày không phải nghe tiếng còi báo động
bởi khi đó biết rằng sẽ không có những mất mát đối với người dân

không chỉ trong nhiệm vụ trong đặc thù chiến đấu
và bởi cán bộ chiến sĩ của lực lượng này ai cũng chỉ mong mình được thất nghiệp mà không phải đi chữa cháy
Này tôi được tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú. Thì lúc ấy thì Công Duy cũng gọi là em thân của tôi, thì lúc đấy thì tôi cũng suy nghĩ hơi nông cạn, thì lúc đấy tôi cũng không suy nghĩ được gì, tôi lúc ấy tôi cũng hơi nóng tính là lấy hung khí là dùng để.
cảm ơn các nhân dân thành phố hồ chí minh